Vì hoàn cảnh đại dịch Covid-19 không về Việt Nam được, trước mất mát quá lớn, em trai ruột của ca sĩ Phi Nhung đành lập bàn thờ cho người chị xấu số nơi xứ người, dành lời tiễn biệt đầy xúc động.
Rạng sáng ngày 29 tháng 9 giờ Việt Nam, em trai ruột của ca sĩ Phi Nhung đang sinh sống ở Mỹ đau lòng lập bàn thờ đơn sơ cho chị gái là ca sĩ Phi Nhung nơi xứ người.
Không thể về Việt Nam đưa tiễn ca sĩ Phi Nhung, anh chỉ biết viết lời tiễn biệt chị gái lên trang cá nhân của mình.
Trên bàn thờ đơn giản, chiếc khăn tang trắng đặt cạnh di ảnh với nụ cười tươi của ca sĩ Phi Nhung, khiến ai nhìn thấy cũng xót xa xúc động.
Em trai cố ca sĩ Phi Nhung dành lời cho chị gái. Chị yêu của em, hôm nay, ngày cúng đầu tiên của em dành cho chị. Em chỉ nấu những món ăn chị thích và mỗi lần chị em mình gặp hay ăn.
Em không thể tin được điều này đã xảy ra.
Em như một người từ trên trời rơi xuống vậy.
Em cắt khăn tang cho chị như em cắt từng đoạn gan của em vậy.
Lúc mới nghe tin Phi Nhung vĩnh viễn ra đi, người em trai này đã vô cùng suy sụp bàng hoàng.
Anh viết: "Chị yêu của em, cuộc đời chị đã vất vả lắm rồi, chị hãy yên nghỉ, em không tin đây là sự thật."
Ai cũng biết hoàn cảnh gia đình Phi Nhung từ nhỏ đã chịu cảnh cha mẹ tứ bề. Phi Nhung là con lai, mẹ lấy chồng khác và có thêm những người em cùng mẹ khác cha.
Do bố mẹ mất từ sớm nên từ nhỏ khi mới học lớp 6, Phi Nhung đã phải kiếm sống bằng nghề may để phụ mẹ nuôi các em, cũng như là chỗ dựa tinh thần suốt nhiều năm qua cho các em.
Khi Phi Nhung nằm bệnh viện, em trai xin nguyện giảm tuổi thọ để cầu mong cho chị tai qua nạn khỏi.
Vì em chỉ có một người chị này thôi, em trai Phi Nhung viết.
Trong khi đó, cũng tại Mỹ, Wendy Phạm, con gái ruột của Phi Nhung, đã đại diện gia đình đăng cáo phó cho người mẹ vắn số của mình.
Hiện gia đình Phi Nhung đang gửi gắm nghệ sĩ Việt Hương tại Việt Nam lo mọi việc khi Phi Nhung qua đời.
Việt Hương nói cô và gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung và sẽ có thông báo chính thức sau khi các thủ tục được sắp xếp chu đáo.
Quản lý ca sĩ Phi Nhung cũng cho biết tối 28 tháng 9, gia đình và thầy Thích Nhật Từ, trụ trì đã tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm nữ ca sĩ tại chùa Giác Ngộ, quận 10, thành phố.
Hiện tại, những người đại diện của Phi Nhung tại Việt Nam như diễn viên Việt Hương, siêu mẫu Xuân Lan, quản lý Diễm Phạm chưa đưa ra thông tin chính thức và cập nhật tình trạng sức khỏe của giọng ca Bông Điên Điển.
Tuy nhiên, một động thái được nhiều người chú ý là rất nhiều đồng nghiệp, người thân của Phi Nhung đăng tải dòng chia sẻ, mong mọi người cầu nguyện để nữ ca sĩ vượt qua ranh giới sinh tử trong giai đoạn Covid-19.
Ca sĩ Gigi Phương Trinh, người chị và đồng nghiệp thân thiết của Phi Nhung đang sống tại Mỹ cũng vừa chia sẻ đầy lo âu.
Phi Nhung ơi, em không được bỏ cuộc nhé, Wendy và các con của em rất cần em, em hiểu không?
Trên fanpage chính thức của ca sĩ Phi Nhung, quản trị trang cũng cập nhật dòng trạng thái: xin hãy cầu nguyện cho Phật tử Phạm Phi Nhung, pháp danh Tịnh Bình, tai qua nạn khỏi, tật bệnh tiêu trừ, oan gia giải kết.
Đáng chú ý nhất gần đây trên trang cá nhân của Tommy, em trai của ca sĩ Phi Nhung đã có những lời chia sẻ khiến nhiều người xúc động và rưng rưng nước mắt.
Kể từ ngày biết chị gái mắc COVID-19, Tommy ở.
Nước ngoài luôn hướng về Phi Nhung, mong nữ ca sĩ áo mới Cà Mau sớm khỏe mạnh trở lại.
Cảm xúc Tommy dường như đang dâng trào, anh viết: "Em không thể nào chịu được nữa chị, em đi làm chạy xe nước mắt em cứ chảy, chị luôn thường nói em mạnh mẽ lên, sau này chị còn cần đến em để cho chị chỗ dựa tinh thần.
Em mạnh mẽ lắm rồi chị hãy mau tỉnh dậy nha chị, em nhớ chị lắm.
Theo em trai của Phi Nhung, hai chị em gặp nhau lần gần nhất đã 5 năm trước tại Đức.
Trong tâm trí của Tommy luôn tôn kính Phi Nhung, chị bảo gì em đều làm theo, chỉ cần chị không thích em điều gì, em đều thay đổi, em luôn làm theo ý của chị dạy bảo em.
Em trai ca sĩ Phi Nhung trút bầu tâm sự.
Tommy cho biết thêm anh là người ít khi để Phi Nhung phải lo lắng nhất trong gia đình, cũng là người chị gái đặt nhiều hy vọng nhất.
Tất cả cuộc sống hiện tại Tommy bây giờ đã không làm cho Phi Nhung thất vọng.
Đối với em trai, Phi Nhung còn hứa hẹn nhiều thứ, vì thế em còn phải gặp chị để nhõng nhẽo.
Khi mỗi bữa ăn em cần chị gắp từng món ăn cho em ăn.
Mỗi khi chị em mình gặp, tối đi ngủ chị luôn hỏi em có lạnh không em, hay nóng để chị giảm nhiệt độ trong phòng.
Tuy em lớn rồi, có gia đình rồi, có cuộc sống riêng rồi, nhưng với chị em luôn luôn là một đứa trẻ.
Chị luôn thường nói với em như vậy.
Khép lại những cảm xúc yêu thương và đầy sự lo âu, anh Tommy từ phương xa gửi về chị gái đang điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Chị ơi, em với Wendy Phạm, con gái Phi Nhung, chờ chị dậy, còn về với cháu em nữa.
Cháu em trông chờ chị mỗi ngày, con em cũng chưa gặp mặt cô hai của nó nữa.
Mau mau tỉnh dậy đi chị, em nhớ chị lắm.
Dòng tâm sự mới nhất kể trên của Tommy với chị gái Phi Nhung đã chạm đến trái tim tất cả mọi người.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên tiếng lòng của Tommy đã nói với Phi Nhung.
Ngay thời điểm ca sĩ chiều qua phà Hậu Giang phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vào cuối tháng 8 năm 2021 để điều trị COVID-19.
Em trai Phi Nhung cũng đã có những tâm sự làm cho mọi người cảm động.
Ở lần chia sẻ cảm xúc vào cuối tháng 8.
Tommy cho biết khi nghĩ về Phi Nhung thì em trai luôn thấy một tâm hồn thật ấm áp.
Chị là người đã quay về những lúc em vấp ngã, thất bại trong cuộc sống.
Chị là người luôn yêu thương và dạy bảo mỗi khi em làm sai điều gì.
Chị là người cho em cuộc sống thật nhất mà không phải tạo cho mình một vỏ bọc nào cả.
Tommy cho biết thêm, Phi Nhung là người đã cực khổ nuôi dạy em khôn lớn mà không đòi hỏi bất kỳ điều gì.
Là người đã cho em điểm tựa quan trọng nhất trong cuộc đời.
Dìu dắt và chỉ bảo cho em để em bước vào cuộc đời.
Và Phi Nhung cũng là người rơi nước mắt nhiều nhất vì em, người hy sinh lớn nhất vì các em.
Nếu như má là người phụ nữ quan trọng nhất trong cuộc đời của em.
Thì chị sẽ là người phụ nữ quan trọng thứ nhì.
Chị có biết không có gì quan trọng hơn chị không?
Kể cả gia đình riêng của em, trong cuộc đời của em không ai thay thế được chị hết.
Em xin cảm ơn tất cả mọi người đã cùng cầu nguyện cho chị.
Em biết ơn và luôn trân trọng những tình cảm của tất cả mọi người.
Em luôn cầu nguyện Phật trời cho chị ấy.
Em giảm tuổi thọ để cho chị.
Em được tai qua nạn khỏi.
Vì em chỉ có một người chị này thôi.
Em trai ca sĩ Phi Nhung chia sẻ.
Trước thông tin này, vợ cũ Bằng Kiều là ca sĩ Gigi Phương Trinh.
Cũng là người đỡ đầu và thân thiết với Phi Nhung đã bật khóc chia sẻ.
Tình hình Phi Nhung đang rất nguy kịch.
Nhưng tôi cũng gửi lời cảm ơn tới mọi người đã cùng cầu nguyện cho em.
Ở đây tôi ngày nào cũng ra tượng Đức Mẹ để cầu nguyện cho Phi Nhung vượt qua cơn bạo bệnh nguy nan này.
Tôi vẫn tin rằng lời cầu nguyện của chúng ta sẽ được bề trên chứng giám và hồi đáp.
Tôi tin ông trời có mắt và mong muốn của chúng ta sẽ được đáp lại.
Phi Nhung là một cô gái rất mạnh mẽ nên tôi tin em sẽ vượt qua.
Mọi người hãy cùng cầu nguyện cho Phi Nhung thật nhiều hơn nữa.
Tiếp đó, Chi Di Phương Trinh cầm hộp quyên góp từ thiện trên tay và nhắn gửi.
Đây chính là món quà chị gửi tới em Phi Nhung à.
Em phải ráng khỏe lại để chị em mình tiếp tục làm những công việc thiện nguyện mà chúng ta đã dự định từ trước.
Thay mặt cho Phi Nhung, tôi xin gửi chút tiền này về cho đồng bào ở Việt Nam.
Những người đang gặp khó khăn trong mùa Covid này.
Được biết cách đây vài tháng, Chi Phương Trinh và Phi Nhung có bàn với nhau sẽ đi biểu diễn tại Mỹ để quyên góp từ thiện cho Việt Nam.
Nhưng ngay sau đó Phi Nhung nhiễm bệnh và trở nặng không về Mỹ được.
Vì vậy, Gigi Phương Trinh quyết định dùng tiền túi tổ chức tiệc sinh nhật và kêu gọi bạn bè dự tiệc quyên góp tiền từ thiện thay vì tặng quà cho cô.
Số tiền thu lại được sau tiệc sinh nhật là 25.000 đô.
Gigi Phương Trinh quyết định gửi toàn bộ số tiền này về Việt Nam làm từ thiện dưới tên Phi Nhung.
Coi như một món quà hồi hướng công đức.
Giúp Phi Nhung sớm khỏi bệnh.
Cô nói, cách đây không lâu tôi và ca sĩ Phi Nhung có bàn nhau làm từ thiện để ủng hộ người dân Việt Nam chống dịch.
Nhưng Phi Nhung bất ngờ ngã bệnh.
Chính vì thế tôi quyết định tổ chức buổi tiệc sinh nhật vừa qua để quyên góp tiền từ bạn bè, anh chị em nghệ sĩ gửi về Việt Nam dưới tên Phi Nhung.
Coi như tích công đức mong em sớm khỏi bệnh.
Ban đầu tôi chỉ ước chừng 15.000 đô thôi, nhưng về đếm thì số tiền lên tới 21.500 đô.
Tới ngày hôm sau tôi tiếp tục nhận được tiền từ một số người bạn mình.
Không đi dự tiệc sinh nhật.
Tính đến thời điểm hiện tại, số tiền tôi nhận được đã lên đến 25.000 đô.
Tôi coi đây là món quà lớn tặng cho Phi Nhung trong thời điểm này.
Tôi xin nói rõ rằng mình không tổ chức chương trình quyên góp nào cả.
Mà chỉ kêu gọi bạn bè tới dự sinh nhật, tặng quà sinh nhật cho tôi thôi.
Tức là thay vì tặng quà sinh nhật như mọi năm, bạn bè tôi sẽ gửi tiền vào hòm tiền cho tôi để tôi làm từ thiện.
Ngoài ra tôi không nhận tiền quyên góp của ai hết.
Nhiều người cũng bảo vì tôi nói vậy nên họ không dám gửi.
Tôi cũng xin lỗi mọi người khi không nhận tiền của mọi người vì tôi không tổ chức quyên góp.
Như mọi năm, mỗi lần tôi tổ chức quyên góp là khán giả khắp nơi gửi về rất nhiều.
Nhưng năm nay tôi nói rõ là không quyên góp.
Tuy nhiên, một số người vẫn biết số tài khoản của tôi do từng quyên góp từ những năm trước nên họ vẫn gửi vào.
Tôi coi đó là những món quà dành tặng Phi Nhung để làm từ thiện.
Bởi vậy nên tôi xin làm từ thiện dưới tên Phi Nhung để góp phần có thêm công đức giúp Phi Nhung sớm vượt qua cơn nguy kịch.
Vừa qua, ca sĩ Gigi Phương Trinh đã quyên góp được 25.000 đô trong tiệc sinh nhật của mình để gửi về Việt Nam cứu trợ đồng bào dưới tên Phi Nhung.
Trong đó có cả sự hỗ trợ gửi tới các con nuôi Phi Nhung đang được bảo trợ bởi một sư cô thân thiết với nữ ca sĩ.
Mới đây, vị sư cô này đã gửi lời cảm ơn tới Gigi Phương Trinh.
Cô nói Nam Mô A Di Đà Phật, sư cô chào cô Chi Di Phương Trinh, con đã nhận được tiền của cô trao tặng cho Sở Bảo trợ xã hội dưới tên Phi Nhung.
sư cô rất cảm động
Rất cảm động trước tấm lòng.
Tình thương của cô Chi Phương Trinh và chị Phi Nhung đã vì các bé mồ côi, giúp các bé vơi đi nỗi bất hạnh.
Sư cô trân trọng tấm lòng của hai người.
Trong những ngày này, chị Phi Nhung đang lâm bạo bệnh rất nặng.
Sư cô không biết phải làm sao.
Sư cô chỉ biết cầu nguyện mỗi ngày.
Sư cô cầu xin tất cả quý vị trong và ngoài nước cùng nhau cầu nguyện tiếp sức cho chị Phi Nhung được tai qua nạn khỏi.
Sư cô đang nói thì các con nuôi Phi Nhung lao tới hỏi Chi Di Phương Trinh.
Cô Chi ơi, khi nào mẹ Phi Nhung mới về?
Câu hỏi tội nghiệp này khiến sư cô không cầm được nước mắt, phải bật khóc.
Tiếp đó, một con nuôi của Phi Nhung cũng gửi lời cảm ơn tới Gigi Phương Trinh.
Chúng con chào cô Gigi Phương Trinh.
Chúng con là con của mẹ Phi Nhung.
Chúng con cảm ơn cô rất nhiều vì đã vì mẹ Phi Nhung mà tặng tiền cho chúng con, lo cho chúng con ăn học.
Chúng con sẽ cố gắng học thật tốt để không phụ lòng mẹ và cô.
Một con trai nuôi khác thì bật khóc nức nở cầu xin.
Cô Gigi Phương Trinh ơi!
Mẹ Phi Nhung của chúng con đang bị bệnh nặng lắm.
Ngày đêm chúng con chỉ biết tụng kinh cầu nguyện cho mẹ tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ để về với chúng con.
Chúng con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô ơi, cô cứu mẹ Phi Nhung của chúng con đi.
Chúng con sẽ bơ vơ lắm.
Chúng con sợ không biết sống thế nào nếu không có mẹ.
Sợ mẹ bỏ chúng con.
Mẹ ơi, con biết phải làm sao đây?
Mẹ mau về với con đi.
Con nhớ mẹ nhiều lắm.
Mẹ mau về với chúng con đi.
Cô Gigi Phương Trinh ơi!
Cô hãy cứu mẹ Phi Nhung đi.
Mẹ con hứa luôn luôn che chở cho chúng con, lo cho tương lai của các con sau này.
Con chỉ mong mẹ về với chúng con thôi.
Mẹ ơi, mẹ về với chúng con đi.
Những lời cầu xin này của con trai Phi Nhung khiến khán giả không khỏi đau lòng, xót xa.
Ai cũng mong Phi Nhung sớm khỏi bệnh vì còn rất nhiều con nuôi của cô đang chờ.